Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay cho ý kiến đối với báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2000.
Các đại biểu đánh giá cao công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng cũng như là xử lý tội phạm tham nhũng đã có nhiều bước tiến mạnh.
Tuy nhiên, công tác này hiện vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế cần được khắc phục.
Theo đại biểu Võ Thị Như Hoa, những năm qua, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã đạt được những kết quả tích cực.
Với các chủ trương và giải pháp đột phá, nhiều vụ án tham nhũng lớn đã được phát hiện và đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Nhận được sự đồng thuận của cử tri cùng nhân dân trong cả nước.
Tuy nhiên, tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng còn thấp hơn nhiều so với giá trị tài sản bị chiếm đoạt và gây thiệt hại.
Nguyên nhân là do chưa có cơ chế ngăn chặn nên các đối tượng tham nhũng có cơ hội tẩu tán tài sản trước khi cơ quan chức năng vào cuộc.
Tôi cho rằng phần lớn đó là do lỗ hổng về mặt thể chế pháp luật.
Chúng ta thiếu cơ chế để ngăn chặn tình trạng tẩu tán tài sản tham nhũng nhanh nhất có thể.
Đó là các quy định của pháp luật về áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời.
Kê biên, phong tỏa, ngăn chặn tài sản của các đối tượng liên quan đến tham nhũng được các cơ quan tố tụng thực hiện.
Cũng giống như các đối tượng có liên quan trong các án kinh tế, hình sự, dân sự khác.
Trong khi thời hạn quy trình ở từng giai đoạn điều tra, truy tố, xét xử thường kéo dài.
Như vậy, các đối tượng liên quan đã biết trước và thường là có hành vi tẩu tán.
Chuyển nhượng tài sản trước khi có quyết định phong tỏa của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Cũng cho ý kiến về công tác phòng chống tham nhũng, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương nhận định.
Công tác này trong những năm qua đã không còn tình trạng dơ cao đánh khẽ.
Bao che hay né tránh hoặc có vùng cấm.
Tuy nhiên, tham nhũng vẫn diễn biến phức tạp và ngày càng tinh vi.
Thực tế thì tham nhũng còn có ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống xã hội.
Từ người có địa vị thấp đến người có địa vị cao, tham nhũng còn lây lan đến tận người dân thường.
Chỉ cần có một chút chức trách.
Nghiêm trọng hơn là hình hài tham nhũng còn xảy ra ngay trong cả cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong thanh tra kiểm toán, một số nhà báo, một số cán bộ cao cấp.
Họ tạo cớ yêu cầu thêm những thủ tục sách nhiễu, trì hoãn dẫn đến.
Xã hội xuất hiện một loại phí không thành văn gọi là hối lộ, làm luật bôi trơn để giải quyết nhanh các công việc.
So với thời gian trước đây, tuy hình thức nhũng nhiễu một cách công khai trắng trợn đã có chuyển biến giảm hơn ở một số lĩnh vực.
Nhưng chưa thực sự làm hài lòng.
Doanh nghiệp, người dân, kinh phí không chính thức vẫn tồn tại như một thứ luật ngầm.
Ai cũng hiểu và muốn được việc thì người dân, doanh nghiệp vẫn phải bôi trơn cùng với sự ấm ức và khó chịu.
Tôi đề nghị Chính phủ, các bộ ngành đẩy mạnh cải cách hành chính, sàng lọc đội ngũ cán bộ.
Xử lý nghiêm những vi phạm của những công chức, cán bộ vi phạm, nâng cao chất lượng thanh tra, kiểm tra.
Để kết luận rõ những cán bộ công chức có biểu hiện vi phạm.
Qua thực tiễn, công cuộc phòng chống tham nhũng với cung cách liều lượng.
Nhịp độ, cường độ như hiện nay, được toàn dân ủng hộ mạnh mẽ.
Thì việc xử lý nặng tay cũng sẽ không sợ không còn cán bộ để làm việc.
Quốc hội và Chính phủ đang tập trung sửa đổi luật phòng chống tham nhũng.
Cũng như có nhiều giải pháp tích cực trong công tác này nhằm làm trong sạch bộ máy.
Vì vậy, các đại biểu cho rằng việc phòng chống tham nhũng là một quá trình lâu dài.
Cần được thực hiện thường xuyên và liên tục, nhất là việc giáo dục tư tưởng cho các cán bộ.
Đảng viên tiên phong gương mẫu trong phát hiện và xử lý kịp thời các vi phạm về tham nhũng.
Phát huy vai trò người đứng đầu liêm khiết thì cấp dưới sẽ nghiêm túc thực hiện.
Tránh được tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Chiều nay theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến sân bay Changi, Singapore, bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đón Thủ tướng, phu nhân và đoàn.
Có Quốc vụ Khanh của Singapore, đại diện Bộ Ngoại giao Singapore và về phía Việt Nam.
Có các cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Theo kế hoạch, trong ngày, Thủ tướng dự lễ khai mạc và phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN 33.
Cùng các nhà lãnh đạo ASEAN thảo luận đẩy mạnh hợp tác và liên kết.
Xây dựng cộng đồng ASEAN theo tinh thần chủ đề của năm 2018.
Tự cường và sáng tạo và định hướng cho ASEAN trong các năm tiếp theo.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long kêu gọi các nước thành viên ASEAN.
Nỗ lực duy trì chủ nghĩa đa phương và hợp tác quốc tế trong phát triển tương lai.
Và giải quyết những thách thức chung bao gồm khủng bố và biến đổi khí hậu.
Trong 2 ngày tới, Thủ tướng sẽ tiếp tục dự các hội nghị cấp cao liên quan.
Gồm cấp cao ASEAN cộng 3, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cấp cao Đông Á EAS, 7 hội nghị cấp cao ASEAN cộng 1.
Hội nghị cấp cao các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP lần thứ hai.
Chiều nay, Đoàn Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt.
Với các nữ đại biểu Quốc hội nhân kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tham dự buổi gặp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và hơn 130 nữ đại biểu Quốc hội khóa 14.
Qua các nhiệm kỳ hoạt động, các nữ đại biểu Quốc hội đã luôn tâm huyết và trí tuệ.
Làm tốt nhiệm vụ cầu nối giữa cử tri với Quốc hội trong việc quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Tham gia xây dựng, giám sát, phản biện các chính sách pháp luật cũng như đại diện cho giới nữ.
Thể hiện tiếng nói mong muốn đối với các vấn đề liên quan đến phụ nữ và trẻ em.
Hoàn thành tốt trọng trách của người đại biểu nhân dân.
Đóng góp không nhỏ vào kết quả hoạt động chung của Quốc hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cho biết.
Năm 2019 là năm chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, hướng tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các nữ đại biểu Quốc hội.
Tích cực chủ động, phát hiện cán bộ nữ ưu tú để giới thiệu cho các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Chia sẻ kinh nghiệm hướng dẫn, bồi dưỡng cán bộ nữ trẻ, nhất là những cán bộ nữ dự kiến thay thế vị trí của mình.
Bên cạnh đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần tích cực hơn nữa trong phối hợp với nhóm nữ đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan liên quan để tham mưu đề xuất chính sách cho cán bộ nữ.
Đề xuất các giải pháp hữu hiệu để bảo đảm cơ cấu cán bộ nữ.
Phát hiện, giới thiệu nguồn cán bộ nữ đủ tiêu chuẩn cho Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Hôm nay, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu 9, xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Cùng dự có lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và lãnh đạo tỉnh Phú Thọ. Phát biểu với bà con nhân dân.
Xã Tứ Xã, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vui mừng và xúc động khi được tham dự chung vui Ngày hội đại đoàn kết dân tộc tại đây.
Phó Thủ tướng vui mừng khi biết người dân trong khu luôn đoàn kết cùng nhau phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nông thôn mới, xoa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, bà con nhân dân khu 9 nói riêng và nhân dân các dân tộc trong tỉnh Phú Thọ nói chung.
Tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, vượt qua khó khăn chung tay xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Đặc biệt giữ gìn và phát huy tốt giá trị hai di sản văn hóa đã được UNESCO công nhận là hát xoan Phú Thọ và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tặng hoa, quà cho khu dân cư số 9 và các hộ gia đình văn hóa tiêu biểu của khu.
Hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thực hành quyền công tố đã công bố xong bản cáo trạng truy tố Nguyễn Văn Dương, sinh năm 1990.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao CNC.
Và Phan Sào Nam, sinh năm 1979, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc công ty VTC Online.
Cùng đồng phạm bị truy tố về các tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn.
Sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào phần thẩm vấn, chủ tọa phiên tòa thẩm vấn nhóm bị cáo bị truy tố về các tội.
Sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị cáo Lê Văn Huy sinh năm 1997, quê Quảng Trị, bị truy tố về hai tội.
Sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và đánh bạc được thẩm vấn đầu tiên.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Huy thừa nhận hành vi sai phạm của mình như cáo trạng truy tố.
Và mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ngày mai 14 tháng 11, phiên tòa sẽ tiếp tục phần thẩm vấn.
Chiều nay tại Hà Nội, báo Đại biểu Nhân dân đã tổ chức chương trình tọa đàm trực tuyến.
Về vấn nạn buôn lậu thuốc lá, những vấn đề cần đặt ra.
Nhằm chia sẻ ý kiến của các đại biểu Quốc hội, các chuyên gia, nhà khoa học, quản lý nhà nước.
Đánh giá thực trạng và thách thức trong lĩnh vực này.
Hiện nay, tình trạng buôn lậu thuốc lá lậu đang diễn ra rất phức tạp.
Được các đối tượng vận chuyển ở dọc tuyến biên giới đường bộ rất dài.
Từ phía Bắc, phía Tây Bắc giáp Lào, Tây Nam giáp Campuchia, tuyến biển.
Từ năm 2014 đến năm 2018, lực lượng chức năng đã bắt 1.033 vụ, 153 đối tượng.
Số lượng thuốc lá gần 3 triệu bao, xử lý hành chính hơn 800 vụ, xử lý hình sự có một vụ.
Số đối tượng xử lý hình sự có 18 đối tượng.
Trong 4 năm mới xử lý hình sự được một vụ.
Với những hệ lụy gây thất thu cho ngân sách nhà nước mỗi năm 10.000 tỷ đồng.
Trước vấn nạn trên, tại buổi tọa đàm, các đại biểu Quốc hội, các chuyên gia, doanh nghiệp, quản lý nhà nước.
Đồng tình đưa ra được những giải pháp mạnh mẽ hơn nữa, quyết liệt.
Không ngừng nâng cao hiệu quả trong công tác chống buôn lậu thuốc lá.
Trong đó cần sửa đổi bổ sung các quy phạm pháp luật liên quan.
Trang bị bổ sung trang thiết bị phương tiện cho lực lượng chức năng thực thi công tác chống buôn lậu đồng bộ hơn.
Chính là việc làm cần thiết hiện nay.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc đã họp báo thông tin về lễ tuyên dương học sinh sinh viên.
Dân tộc thiểu số xuất sắc tiêu biểu năm 2018.
Ban tổ chức cho biết, năm 2018 là năm đầu tiên mở rộng đối tượng được tuyên dương.
Là các em sinh viên tốt nghiệp học viện, đại học, cao đẳng loại xuất sắc.
Tổng số học sinh sinh viên được tuyên dương năm 2018 là 166 em thuộc 20 dân tộc của 30 tỉnh, thành phố.
Trong số này có 17 em đoạt giải trong cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia 2018.
Em là học sinh giỏi trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Có hai em trúng tuyển đại học với số điểm 27 trở lên.
Em tốt nghiệp đại học, cao đẳng loại xuất sắc.
Đây là sự kiện được tổ chức thường niên nhằm tôn vinh truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời biểu dương, khích lệ tinh thần nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Để đạt được những thành tích xuất sắc, tiêu biểu trong học tập, rèn luyện.
Và tham gia các hoạt động xã hội của học sinh sinh viên dân tộc thiểu số.
Dự kiến, lễ tuyên dương sẽ được tổ chức lúc 20 h ngày 25 tháng 11 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12.
Trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu phối hợp với Yamaha và chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Đã tổ chức buổi hòa nhạc do nghệ sĩ Nhật Bản Naomi Watanabe cùng các em học sinh biểu diễn.
Đây là chương trình dành cho các em học sinh, sinh viên khuyết tật và không khuyết tật.
Nhằm hướng tới mục tiêu xóa bỏ kỳ thị, giúp các em học sinh khuyết tật hòa nhập một cách tốt hơn.
Tại buổi biểu diễn, nghệ sĩ Nami Watanabe đến từ Nhật Bản.
Cùng các em học sinh của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu.
Đã biểu diễn các nhạc phẩm nổi tiếng của Việt Nam và cả thế giới.
Ngoài biểu diễn âm nhạc, các học sinh, sinh viên cũng được xem những bộ phim do chính người khuyết tật sản xuất.
Và tham gia các trò chơi tìm hiểu về Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên ký Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Và phê chuẩn công ước vào cuối năm 2015.
Công ước là cơ sở cho việc đảm bảo quyền con người và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật.
Vì vậy, việc xây dựng chính sách, các chương trình hoạt động và xây dựng chuẩn mực.
Các dịch vụ hòa nhập cho người khuyết tật là vô cùng quan trọng.
Và giám sát việc hòa nhập, không phân biệt đối xử, bảo vệ quyền tham gia của các tổ chức người khuyết tật là trọng tâm.
Tối nay tại Hà.
Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 100 năm ngày độc lập của nước Cộng hòa Ba Lan và ngày quân đội Ba Lan.
Đến dự có đại diện đại sứ quán các nước và một số cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Ba Lan tại Việt Nam.
Ông Wojciech Gerwel nhấn mạnh.
Có nhiều lý do vì sao Ba Lan và Việt Nam gần gũi nhau bất chấp khoảng cách xa xôi về địa lý.
Mối quan hệ song phương bền chặt của chúng ta sẽ không thể có được.
Nếu như không có những liên kết giữa người và người.
Bắt đầu từ những năm 1950, với việc Ba Lan kỷ niệm 100 năm giành lại được độc lập.
Chúng tôi mong muốn xây dựng trên truyền thống phong phú về hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Để thúc đẩy mối quan hệ song phương ngày càng gần gũi hơn trong những năm tới.
Trong những năm qua, mối quan hệ năng động giữa Việt Nam và Ba Lan.
Được thừa hưởng lợi ích từ sự hợp tác chặt chẽ về mọi mặt.
Năm 2017, Việt Nam và Ba Lan đã có nhiều cuộc tiếp xúc.
Trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước.
Kim ngạch thương mại song phương đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ và trong 7 tháng đầu năm.
Kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng 50%.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, ASEAN và Trung Quốc đã đạt được đồng thuận.
Về tầm nhìn đối tác chiến lược.
Theo nhận định của phía Trung Quốc thì đây là cơ sở để tạo ra một xu thế đối tác chiến lược song phương mới.
Ở mức cao hơn và dẫn dắt sự hợp tác khu vực trong tương lai.
Đại sứ Hoàng Khê Liên cho biết.
Văn kiện này là một tầm nhìn mới do Trung Quốc và ASEAN cùng soạn thảo.
Cho một kỷ nguyên mới về tăng cường hợp tác, hợp lực trong các kế hoạch phát triển.
Và thúc đẩy sự thành lập một cộng đồng gần gũi cho một tương lai chung giữa các bên.
Dự kiến văn kiện mang tên tầm nhìn 2030 này sẽ được công bố trong hội nghị thượng đỉnh.
Các nhà lãnh đạo Trung Quốc và ASEAN lần thứ 21.
Được tổ chức trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN đang diễn ra tại Singapore.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị liên quan.
Bắt đầu từ chiều 13 tháng 11 đến hết ngày 15 tháng 11.
Hội nghị năm nay cũng đánh dấu 15 năm quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc.
Phát biểu khi đang ở thăm Singapore, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết.
Trung Quốc hy vọng các cuộc đàm phán với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC sẽ hoàn tất trong vòng 3 năm.
Theo Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, trong hai thập.

Về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC đã đóng vai trò quan trọng.
Trong việc duy trì hòa bình và ổn định khu vực.
Trung Quốc hy vọng điều này sẽ tạo cơ hội giúp đạt được bước tiến quan trọng.
Trong quá trình tham vấn coc.
Thủ tướng Trung Quốc cũng tuyên bố Bắc Kinh sẵn sàng cùng nỗ lực với các nước trong khu vực.
Đẩy nhanh thúc đẩy tham vấn về coc.
Tháng 8 vừa qua, ASEAN và Trung Quốc đã đạt được thỏa thuận bằng một văn bản duy nhất.
Đàm phán về COC được đánh giá là bước tiến quan trọng.
Hướng tới việc thu hẹp sự khác biệt giữa các bên.
Đây là văn bản cơ sở cho các cuộc đàm phán để xây dựng một coc thực chất.
Hiệu quả, hiệu lực và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.